Thưa quý vị, Bắc Bộ vào ngày hôm qua thì đã trải qua một ngày khô ráo sau những ngày mưa lạnh, tiết trời thoáng đãng.
Thế nhưng sang ngày hôm nay thì hình thái thời tiết sẽ tiếp diễn trên diện rộng.
Và đặc biệt là tại thủ đô Hà Nội thì mưa xảy ra từ 7 giờ đến 8 giờ sáng khi mọi người đều đi làm và đi học.
Mưa nặng hạt sẽ gây bất tiện và khó khăn trong việc di chuyển.
Cảm giác mưa lạnh sâu sẽ xuất hiện trong cả ngày và nhiệt độ từ khoảng 15 đến 19 độ C.
Bên cạnh đó thì quý vị cần đề phòng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn đối với Nam Bộ thì trời ít mây, nắng trải dài trên diện rộng, nhiệt độ từ 30 đến 35 độ C.
Quý vị nhớ đội mũ, bôi kem chống nắng đầy đủ để bảo vệ sức khỏe trước tác hại của tia cực tím.
Và đến chiều tối thì có thể xuất hiện cơn mưa thoáng qua sẽ làm cho bầu không khí dịu mát hơn.
Đó là đôi nét về thời tiết trong ngày hôm nay.
Chi tiết chúng tôi sẽ cập nhật ở phần sau của chương trình.